Theo tài liệu cơ quan điều tra, Huỳnh Đắc Túy ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi là giám đốc doanh nghiệp xây dựng Túy Nguyệt.
Đối tượng đã thường xuyên sử dụng Facebook cá nhân để đăng tải phát tán những bài viết có nội dung kêu gọi, kích động nhân dân nhằm chống phá nhà nước.
Với tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Đắc Túy 6 năm tù và 3 năm quản chế.
Đây là bài học đắt giá cho những đối tượng dùng mạng xã hội để tuyên truyền chống phá nhà nước.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định xử phạt hành chính đối với phương tiện vượt trong hầm đường bộ.
Nơi có biển báo cấm vượt, một hành vi vi phạm nguy hiểm có thể dẫn đến nguy cơ tai nạn giao thông.
Từ thông tin phản ánh của người dân về một xe khách phóng nhanh vượt ẩu trong hầm Hải Vân vào ngày 14 tháng 8 vừa qua dẫn đến nguy cơ tai nạn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng xác minh làm rõ danh tính tài xế vi phạm là Trần Duy Trinh.
Chủ nhà xe là ông Nguyễn Văn Hùng, chú tại tỉnh Nghệ An. Đơn vị đã mời chủ nhà xe và tài xế đến cơ quan làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế đã nhận hành vi vượt trong hầm đường bộ nơi có biển báo cấm vượt.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã ra quyết định xử phạt hành chính, phạt tiền 2 triệu 500 nghìn đồng và tạm giữ bằng lái xe trong 2 tháng. Thưa quý vị, sử dụng rượu bia rồi điều khiển phương tiện giao thông, đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu trực tiếp gây ra những vụ tai nạn giao thông. Và tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 6 tháng đầu năm 2019, tình trạng tai nạn giao thông tăng cả.
Ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương. Và trước thực trạng đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã và đang triển khai nhiều giải pháp, trong đó tập trung xử lý các lỗi là nguyên nhân trực tiếp gây nên tai nạn giao thông như nồng độ cồn hay chở quá số người quy định và đã phát hiện hàng chục trường hợp vi phạm.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Người đàn ông này vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế phát hiện và tạm giữ phương tiện vì điều khiển xe ô tô.
Trong khi hơi thở có nồng độ cồn là 0,724 mg trên một lít khí thở, tức là cao rất nhiều lần.
So với mức phạt cao nhất trong quy định các mức phạt liên quan đến hành vi điều khiển xe khi lái xe đã uống rượu bia. Cái lỗi này của bác này.
Tạm giữ xe 7 ngày này, phạt tiền từ 16 triệu đến 18 triệu này. Rồi, được chưa? Rồi, mời bác qua đây làm việc. Hôm nay đi.
Không uống nhiều. Tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế, lực lượng công an thành phố Huế đã tổ chức nhiều điểm chốt chặn, kiểm tra nhanh nồng độ cồn của tất cả các phương tiện lưu thông.
Qua kiểm tra đã phát hiện và xử lý hàng chục trường hợp vi phạm, chủ yếu là xe gắn máy.
Chúng tôi tiếp tục xây dựng kế hoạch, hết kế hoạch này chúng tôi sẽ làm kế hoạch khác để tập trung xử lý.
Hiện giờ là các cái đối tượng thanh thiếu niên cứ bắt xử lý hết đợt này thì nó nổi lên đợt khác.
Về vấn đề trật tự đô thị, trật tự an toàn giao thông.
Thì không phải là làm ngày một ngày hai mà hết, thì chúng tôi phải xác định đây là một cái cuộc chiến là rất là dài hơi.
Thứ nhất là vi phạm về nồng độ cồn và cái lỗi là vượt trái quy định, rồi là không đội mũ bảo hiểm.
Đó là những cái lỗi mà gây ra những cái hậu quả về cái tai nạn giao thông trong thời gian qua.
Ngoài công tác nghiệp vụ cơ bản thì chúng tôi là phải chủ động phối hợp với các lực lượng khác.
Để mà phát hiện và đấu tranh đối với cái.
Lái xe mà có vi phạm này.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra hàng trăm vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 70 người.
Trong đó, một trong những nguyên nhân chủ yếu là vi phạm sử dụng rượu bia khi lái xe.
Để giảm thiểu tối đa tai nạn giao thông thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi người tham gia giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh An Giang vừa tiếp nhận đơn tố giác về tội phạm.
đối với nguyễn huy bình sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại đường Hoàng Hổ, khóm Đông An 1, phường Mỹ Xuyên.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang có hành vi vay 6 tỷ đồng.
Sau đó bỏ trốn xảy ra tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Quá trình kiểm tra xác minh, giải quyết tố giác về tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Nguyễn Huy Bình hiện không có mặt ở địa phương và không rõ đi đâu.
Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh An Giang yêu cầu Nguyễn Huy Bình.
Đến ngay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Theo địa chỉ số 6 đường Tô Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để làm việc.
Nếu không đến làm việc, Nguyễn Huy Bình sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ai có thông tin liên quan đến ông Nguyễn Huy Bình?
xin báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang theo số điện thoại hai nghìn chín trăm sáu mươi ba tám trăm bốn mươi ba một trăm ba mươi tám
Số điện thoại di động 0997 315 686, gặp điều tra viên Nguyễn Viết Anh.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, các trang mạng xã hội ngày càng phát triển.
Đặc biệt là trang mạng Facebook cũng kéo theo những mặt trái của nó.
Nhưng việc mạo danh người khác, đặc biệt là những người nổi tiếng nhằm thực hiện những mục đích khác nhau.
Hành vi trên bị pháp luật nghiêm cấm và tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà bị xử lý.
Xử phạt hành chính hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường.
Đầu tháng 8, đối tượng Nguyễn Hồng Thu, 32 tuổi, tại Quảng Ngãi.
Đã lên mạng xã hội Facebook, Zalo tạo nick giả gái rồi kết bạn với thanh niên khác.
Đồng thời thực hiện hành vi phạm tội của mình bằng cách nhắn tin, trao đổi hình ảnh, video khỏa thân.
Sau khi có hình ảnh khỏa thân, đối tượng Thu tiếp tục đóng vai người khác, nhắn tin đe dọa để tống tiền.
Sau khi kết bạn, nghĩ là cô gái ấy ở trong tỉnh Quảng Ngãi nên tôi tin tưởng. Cô gái ấy cũng gửi hình ảnh nhạy cảm của cô ấy cho tôi.
Và bảo tôi gửi hình nhạy cảm của.
Cho cô ấy. Chính vì thế tôi đã bị sập bẫy lừa.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều nạn nhân bị đối tượng lập nick giả, nick ẩn danh hay mạo danh để lừa đảo.
Trong 7 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an trên cả nước đã ghi nhận được hơn 1.000 trường hợp lừa đảo trên không gian mạng.
Theo luật sư Văn Trường Trinh, trưởng văn phòng luật sư Nhân Nghĩa.
Việc lập Facebook giả mạo người khác là hành vi bị nghiêm cấm theo luật công nghệ thông tin được ban hành từ năm 2006. Tăng cái cân đối để cái lời áo hai đều mình tăng cường
Và các văn bản hướng dẫn luật này.
Cụ thể, pháp luật nghiêm cấm hành vi giả mạo trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân khác.
Cung cấp, trao đổi, truyền đưa, lưu trữ, sử dụng thông tin số nhằm mục đích xuyên tạc.
Vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự, nhân phẩm, uy tín của dân.
Bên cạnh đó, mới đây, Luật An ninh mạng có hiệu lực quy định rõ chế tài xử phạt đối với hành vi giả danh người khác.
Để lừa đảo trên không gian mạng và chế tài xử lý có thể lên đến từ 5 đến 10 năm tù giam.
Luật hình sự Việt Nam cũng có quy định là giả mạo người khác để mà thực hiện một cái hành vi nào đó trái pháp luật.
Thế nhưng mà tất nhiên tùy theo hoặc là anh sử dụng vào cái việc là để lừa đảo này thì anh sẽ cấu thành tội lừa đảo.
Anh phạm tội lừa đảo nhưng mà cái hành vi giả mạo đó là cái thủ đoạn, phương pháp anh thực hiện. Xưa đến.
Cũng theo luật sư Trinh, pháp luật đã quy định rõ khung hình phạt.
Tuy nhiên, để tình trạng giả danh người khác vẫn diễn ra phổ biến là do nhà mạng và những đơn vị có chức năng.
Đã không tăng cường quản lý chặt.
Những tài khoản cố tình vi phạm, chỉ đến khi hậu quả xảy ra mới xử lý. Các nhà mạng này vì lợi nhuận thì Bộ Thông tin Truyền thông cần phải sớm là có các cái văn bản để mà bổ sung hướng dẫn cái này.
Và cụ thể những vấn đề này như nào. Và khi xây dựng các cái vấn đề đó thì các cái chế tài phải như thế nào cụ thể. Với sự phát triển của Internet nói chung và mạng xã hội hiện nay.
Để hạn chế việc giả mạo trang thông tin điện tử của người khác.
Cũng như các hành vi vi phạm pháp luật khác trên môi trường mạng.
Thì các cơ quan chức năng cần phải xử lý nghiêm và quyết liệt hơn nữa đối với các hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó, người bị xâm phạm cũng cần có thái độ tích cực ngăn chặn hành vi vi phạm.
Có biện pháp phòng ngừa hành vi vi phạm, tránh trường hợp để hậu quả xảy ra mới tìm cách giải quyết.
với sự phát triển của internet nói chung và mạng xảy ra mới xử lý nghiêm và quyết liệt hơn nữa đối với các hành vi vi phạm

Cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Hồ Kỳ Phước, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại Đa Phước, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.

có biện pháp ngừa hành vi vi phạm tránh trình hợp để hậu quả xảy ra mới ultimate
Thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng là đối tượng Phan Thanh Long, sinh năm.
Một nghìn chín trăm sáu mươi tám, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cao 1m72, sống mũi hơi gồ, gãy.
Dái tai vuông và có sẹo cong dài 0,8 cm, rộng 0,1 cm, cách 0,8 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trương Ngô Quang Duy, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 56.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những sự bảo mật
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.